Từ nay đến trước Tết Nguyên đán năm 2021, đồng bằng sông Cửu Long sẽ thu hoạch 200.000 hecta lúa đông xuân, sớm phục vụ xuất khẩu với tín hiệu lạc quan trúng mùa được giá.
Có được vụ đông xuân thắng lợi này là nhờ ngành nông nghiệp và bà con nông dân đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp sản xuất ứng phó với hạn hán và xâm nhập mặn, triển khai sớm ngay từ đầu mùa khô 2020-2021. Thời điểm này năm ngoái, nông dân ở huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng đã phải cật lực chống mặn bủa vây.
Dựa trên những nguy cơ có thể xảy ra.
Cùng sự chấp hành tốt của bà con nông dân giúp vụ đông xuân này đạt kết quả cao.
Quan trọng hơn, đây sẽ là bài học kinh nghiệm để nghề trồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long ứng phó hiệu quả với hạn mặn về lâu dài.